Trú tại địa phương cùng tang vật là hai thùng pháo giàn có tổng trọng lượng gần 50 kg. Trước đó, tại đường mòn biên giới thuộc khu vực Nam Quan Đồng Đăng Cao Lộc.
Tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Hữu Nghị phối hợp với công an huyện Cao Lộc.
Bắt quả tang đối tượng Dương Văn Ca, trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Đang buộc một bao hàng lên xe mô tô, tiến hành kiểm tra phát hiện gần 80 kg pháo.
Cách đó 500 mét phát hiện thêm hai bao tải dứa với trọng lượng 154 kg.
Đối tượng Ca khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên từ khu Nam Quan Đồng Đăng.
Đến khu vực cổng trường cấp 3 Đồng Đăng Cao Lộc thì bị phát hiện.
Thưa quý vị và các bạn, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã vào cuộc điều tra.
Truy xét một đối tượng trộm cắp tài sản hết sức táo tợn, đập vỡ kính xe ô tô để thực hiện hành vi.
Đáng chú ý, phương thức thủ đoạn phạm tội đã được đối tượng tiếp cận.
Từ những clip hình ảnh hướng dẫn trên mạng internet.
Thủ phạm gây ra các vụ đập kính xe ô tô trong đêm là Nguyễn Ngọc Quang.
Sinh năm 1976, trú tại Thái Bình.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận do vướng vào nợ nần, bị thúc ép trả nợ.
Nên đã lên mạng internet học cách phá kính xe ô tô.
Sau đó từ Thái Bình, Quang đến thành phố Nam Định tìm những chiếc xe ô tô sơ hở.
Không có người trông coi để tìm cách đập vỡ kính lấy trộm tài sản.

sinh năm hai nghìn sáu trú tại tp nam định tìm những chiếc xe ô tô sơ hở không có người trông coi

Đã ném vỡ kính xe của.

nên đã lên mạng internet học cách phá kính xe ô tô

nên đã lên mạng internet học cách phá kính xe ô tô

nên đã lên mạng internet học cách phá kính xe ô tô

Nợ nên thành ra là em đi làm liều vậy.
Chỉ trong một đêm, đối tượng Nguyễn Ngọc Quang đã đập vỡ kính hai chiếc xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Từ lời khai về phương thức thủ đoạn của đối tượng cho thấy nhiều người dân còn chủ quan khi cho rằng khóa cửa xe ô tô là đã đủ an toàn.
Vì vậy, phương tiện thường để ở nơi công cộng mà không có người trông coi.
Qua sự việc này, công an thành phố đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đã truy bắt được đối tượng.
Đối tượng đã khai ra phương thức thủ đoạn của đối tượng và tuyên truyền cho những người dân có xe ô tô.
Thứ nhất là không nên để tài sản ở trong xe ô tô.
Mà hai là không để xe ngoài đường không có người canh coi.
Lợi dụng đêm tối đối tượng hoạt động trộm cắp tài sản như cái vụ vừa rồi.
Từ nay đến cuối năm là thời điểm các loại tội phạm gia tăng hoạt động, trong đó đặc biệt là tội phạm trộm cắp tài sản.
Chủ động trước những diễn biến này, Công an thành phố Nam Định đã tăng cường các phương án tuần tra nắm tình hình, trấn áp các loại tội phạm.
Từ giờ đến cuối năm đến gần Tết Nguyên đán thì cảnh sát hình sự đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhưng mà lắm đối tượng, lắm địa bàn, phối hợp trinh sát mật phục, tuần tra công khai ban ngày cũng như ban đêm.
Để mà phát hiện đấu tranh với cái loại tội phạm.
Vụ việc này cũng tiếp tục cho thấy nhiều phương thức thủ đoạn phạm tội đã được các đối tượng tiếp cận.
Từ những clip, hình ảnh hướng dẫn trên mạng internet.
Thực tế này đang đặt ra thách thức với lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh ngăn chặn.
Về phía người dân, để không trở thành nạn nhân của các đối tượng phạm tội.
Cần chủ động bảo quản tài sản, nâng cao tinh thần cảnh giác, tố giác tội phạm khi thấy có những biểu hiện bất thường.
Trong khi đó, một đoạn đường tuần tra biên giới ở tỉnh An Giang đang được thi công dang dở.
Thì bất ngờ đổ sụp xuống sông Hậu khiến nhiều người dân thiệt hại nặng về tài sản.
Vụ sạt lở xảy ra tại khu vực cầu Chắc Rè, tổ 1, ấp Vĩnh An, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, An Giang.
Khiến người dân vùng biên làm người dân hoảng loạn.
Sau vụ sụp đường tuần tra biên giới có 3 căn nhà bị ảnh hưởng nặng.
Chính quyền huyện An Phú đã cùng công an, quân sự và biên phòng khẩn trương di rời nhà cửa giúp người dân.
Sự cố đã gây thiệt hại nhiều về bè nuôi cá, thuyền, máy và máy thi công công trình cũng bị rơi xuống sông Hậu.
Ủy ban nhân dân huyện An Phú cho biết dự án xây dựng đường tuần tra biên giới do Ban Quản lý Dự án Quân khu 9 thực hiện giám sát.
Công ty cổ phần mùng 3 tháng 2 Bộ Quốc phòng thực hiện thi công một đoạn với chiều dài gần 3 km gồm đường và cầu Chắc Rè.
Hiện tại địa phương đã tổ chức di rời nhà dân khỏi vùng nguy hiểm và làm đường tạm chỉ dẫn bà con không đi đường này để tránh bị ảnh hưởng.
Thưa quý vị, đề án di rời dân cư khỏi khu vực 1 thuộc Kinh Thành Huế.
Đang được chính quyền các cấp và các ban ngành tiến hành hết sức khẩn trương để kịp kế hoạch trong tháng 11 này sẽ tiến hành di rời dân cư đợt 1.
Trong quá trình triển khai thực hiện thì chính quyền và cả người dân đã gặp nhiều khó khăn, vướng mắc.
Để góp phần tháo gỡ những vấn đề này, lực lượng công an đã có nhiều việc làm thiết thực giúp cuộc di rời dân được diễn ra thuận lợi, an toàn.
Ghi nhận về một số việc làm của công an phường Thuận Lộc, thành phố Huế, phường có nhiều người liên quan đến đề án di rời dân cư khỏi khu vực 1 thuộc kinh thành Huế.
Khu vực một di tích Kinh Thành Huế có khoảng 4.200 hộ sinh sống.
Theo đề án di rời dân cư khỏi khu vực 1 thuộc Kinh Thành Huế, trong giai đoạn 1 từ năm 2019 đến 2021, tỉnh Thừa Thiên Huế tập trung di rời tái định cư trên 2.700 hộ.
Kinh phí đền bù giải tỏa là 1.880 tỷ đồng và khoảng 1.000 tỷ đồng cho việc đầu tư cơ sở hạ tầng tái định cư.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Huế, số hộ dân sẽ di rời trong đợt đầu tiên của giai đoạn 1 khoảng 450 hộ. Lực lượng công an phường cũng đã tham mưu nòng cốt cho chính quyền địa phương trong công tác di dân ra nơi ở mới, là đó là công tác di chuyển chỗ ở giúp cho những hộ.